Ngay sau Tết Nguyên đán, thị trường bất động sản, đặc biệt là đất nền ở nhiều địa phương đã diễn ra khá sôi động.
Cá biệt, có nơi đã xuất hiện tình trạng thổi giá, gây sốt ảo, nhiễu loạn thị trường.
Tại tp hcm, giới đầu cơ đất ở khu vực huyện Củ Chi đã đồng loạt cập nhật bảng giá mới.
Tùy vào khu vực, vị trí, diện tích, hệ thống hạ tầng, các đầu nậu đưa ra những mức tăng khác nhau.
Trong đó, khu vực xã Nhuận Đức và Bình Mỹ có tăng giá từng ngày.
So với trước khi có thông tin đề xuất đưa Củ Chi từ huyện lên thành phố, giá đất tăng 10 đến.
Tương tự tại Hà Nội, thông tin triển khai tuyến đường vành đai 4 đã khiến đất đai các huyện vùng ven trung tâm nóng lên.
Giá đất nhiều nơi của huyện Hoài Đức giao bán tăng 10 20 triệu đồng một mét vuông so với hồi đầu năm 2022.